Để nói rằng Phạm Tuân Duật đã mang lại cả hai điều.
Một là sức mạnh của thi ca trong sáng tạo ngôn từ, hình ảnh và cấu trúc nói riêng.
Nhưng những bài thơ đó lại mang một sức mạnh lớn cho những người lính bước vào mặt trận.
Và để đi đến chiến thắng cuối cùng là thống nhất đất nước.
Bụi mù trời mùa hanh, nước trắng khe mùa lũ, đêm rộng, đêm dài là đêm không ngủ.
Em vẫn đi, đường vẫn liền đường. Cạnh giếng nước có bom từ trường.
Em không rửa, ngủ ngày chân lấm, ngày em phá nhiều bom nổ chậm, đêm nằm mơ nói mớ vang nhà.
Chuyện kể từ những nỗi nhớ sâu xa, thương em, thương em, thương em biết mấy.
Dừng tay cuốc khi em ngoảnh lại, sẽ giật mình đường mới ta xây.
Đã có độ dài hơn cả độ dài, có đường xá đường xưa.
Để lại. Sẽ ra về bao nhiêu cô gái, một ngày mai đường sẽ đứng chơ vơ.
Để cho đời sau còn thấy ngẩn ngơ trước những công trình ngoằn ngoèo trên mặt đất.
Ơi cô gái chưa một lần rõ mặt, có lẽ nào anh lại mê em?
Từ cái đêm thạch nhọn thạch kim, tên em đã thành tên chung anh gọi.
Em là cô thanh niên xung phong.